Từ 1 giờ đến 7 giờ sáng mai, ngày 17 tháng 7. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 2 có quỹ đạo khá ổn định và có xu hướng mạnh lên nhanh.
Bão có vùng lõi rộng nên khi đổ bộ sẽ gây mưa cường suất lớn cho toàn vùng Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ.
Dự kiến tâm bão sẽ áp sát bờ biển và đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong khoảng thời gian từ 1 giờ đến 7 giờ sáng ngày 17 tháng 7.
Khi bão vào giữa vịnh Bắc Bộ, bão mạnh cấp 9, gió giật cấp 10, cấp 11.
Cường độ khi đổ bộ vào bờ mạnh cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Đáng lo ngại là hiện toàn vùng Bắc Bộ vừa gieo cấy xong hơn 200.000 hecta lúa mùa, nếu ngập úng rất khó khôi phục lại sản xuất.
Trong khi đó, vùng bão ảnh hưởng có hơn 1.000 hồ chứa có nguy cơ mất an toàn.
Riêng tỉnh Thanh Hóa có 121 hồ sung yếu, tỉnh Hà Tĩnh có 8 hồ đang thi công.
Riêng công trình hồ Ngàn Trươi, đây là năm đầu tiên tích nước.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương từ Hải Phòng đến Quảng Bình triển khai.
Cấm biển, mọi công tác phòng chống trên đất liền phải hoàn tất trước 17 giờ chiều ngày 16 tháng 7.
Trước tình hình diễn biến nhanh và bất thường của cơn bão số 2.
Chiều nay ngày 16 tháng 7, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng.
Đã ban hành thông báo về việc đình chỉ các hoạt động giao thông đường thủy nội địa.
Vui chơi giải trí trên các khu vực biển đảo và ven sông.
Theo đó, đình chỉ các hoạt động vận tải đường thủy nội địa.
Gồm các tuyến vận hành khách.
Vận tải hàng hóa từ 16 h ngày 16 tháng 7.
Riêng tuyến Cát Bà Bến Bính và ngược lại dừng từ 13 h 30 phút ngày 16 tháng 7.
Các tuyến phà biển, phà sông dừng hoạt động từ 17 h ngày 16 tháng 7.
Các hoạt động vui chơi giải trí trên khu vực biển đảo và ven sông cũng phải dừng hoạt động.
Từ 17 h ngày 16 tháng 7, kiên quyết ngăn chặn không để các tàu thủy sản.
Phương tiện vận tải đường thủy nội địa, phà đò, lồng bè hoạt động trong thời gian có bão.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức khảo sát.
Các điểm sạt lở và có nguy cơ sạt lở trên địa bàn tỉnh.
Để từ đó có hướng chỉ đạo khẩn trương, vận động nhân dân di rời ra khỏi nơi có nguy cơ sạt lở.
Sau khi khảo sát, lắng nghe ý kiến người dân và chính quyền địa phương.
Ông Lữ Văn Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang nhấn mạnh.
Việc đảm bảo an toàn tính mạng người dân là trên hết.
Yêu cầu các sở ngành địa phương vận động, hỗ trợ người dân di rời ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tiến hành triển khai ngay các công trình tại các điểm có nguy cơ sạt lở cao.
Nhằm hạn chế nguy cơ xảy ra sạt lở.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hậu Giang.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh có nhiều nơi có nguy cơ xảy ra sạt lở cao.
Riêng huyện Châu Thành có đến 40 điểm.
Trước mắt, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Sẽ khẩn trương xây dựng các công trình hạn chế sạt lở, ngăn dòng chảy mạnh.
Vận động người dân khu vực sạt lở di rời vào nơi an toàn.
Đối với những điểm có nguy cơ cao, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Sẽ hỗ trợ lực lượng, kỹ thuật cho các địa phương tổ chức di rời người dân đến nơi an toàn.
Chiều nay ngày 16 tháng 7.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Cùng đoàn công tác đã tới thăm và tặng quà các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố Sơn La.
Tại các gia đình đến thăm, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Cùng đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, cuộc sống của các gia đình.
Ghi nhận và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự hy sinh.
Đóng góp to lớn của các thương binh, mẹ Việt Nam anh hùng.
Cho nền độc lập, tự do của dân tộc, thống nhất đất nước.
Các đồng chí cũng bày tỏ mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Luôn là tấm gương sáng để con cháu và nhân dân địa phương học tập noi theo.
Sau khi đi thăm các gia đình chính sách.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại nhà tưởng niệm các liệt sĩ nhà tù Sơn La.
Trong những ngày này.
Có rất nhiều các sự kiện thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với những người có công với cách mạng.
Tại Lào Cai, từ ngày mười đến ngày 17 tháng 7.
Lực lượng quân y Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tổ chức khám chữa bệnh cho các gia đình thương binh, bệnh binh.
Gia đình chính sách, đồng bào nghèo tại các xã biên giới trên địa bàn.
Tại bốn xã biên giới gồm Y Tý, Trịnh Tường, Bản Qua và Bản Lầu.
Đoàn công tác đã tổ chức khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho gần 700 lượt.
Là thương binh, bệnh binh, gia đình chính sách và các hộ nghèo trên địa bàn.
Ngoài ra, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bản Lầu còn quyên góp đường, sữa.
Tặng cho các thương bệnh binh, gia đình chính sách và các hộ nghèo khi đến khám chữa bệnh.
Việc tổ chức khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho người nghèo trên địa bàn.
Là một trong những hoạt động thường xuyên thể hiện tình cảm, trách nhiệm của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đối với nhân dân trên địa bàn và đồng bào các vùng khó khăn.
Qua đó, góp phần tăng cường tình đoàn kết quân dân, giữ vững ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh ở địa phương.
Chuyển sang một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Ông Emmanuel Macron.
Theo bài phát biểu thì nhà lãnh.
Đạo Pháp bày tỏ hy vọng Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ thay đổi quan điểm.
Đối với việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Báo Tin tức Chủ nhật số ra hôm nay đăng bài phát biểu của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Theo đó, nhà lãnh đạo Pháp cho biết trong cuộc hội kiến vừa qua tại Paris.
Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định sẽ cố gắng tìm ra một giải pháp cho vấn đề này trong những tháng tới.
Hai bên đã thảo luận chi tiết những vấn đề để Mỹ có thể tham gia trở lại thỏa thuận toàn cầu lịch sử này.
Ông Macron đánh giá điều quan trọng là duy trì đối thoại nhằm tìm ra những giải pháp phù hợp.
Để nhà lãnh đạo Mỹ thay đổi quan điểm, tái tham gia cuộc chiến chống sự nóng lên của toàn cầu.
Trước đó hôm 13 tháng 7, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã để ngỏ khả năng đảo ngược quyết định của mình.
Liên quan đến Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Hôm nay, Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond cho rằng các bộ trưởng hàng đầu trong nội các của Thủ tướng Theresa May.
Đang ngày càng tin vào sự cần thiết của một giai đoạn chuyển tiếp.
Trước khi Anh rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Phát biểu trên truyền hình, Bộ trưởng Tài chính Anh ông Hammond nhấn mạnh.
Ý tưởng về một giai đoạn chuyển tiếp vẫn là điều mới mẻ ở vào thời điểm 5 tuần trước.
Tuy nhiên hiện tại, hầu như tất cả các thành viên nội các Anh đều chấp nhận sự chuyển tiếp theo một cách nào đó.
Theo ông Hammond, thời gian chuyển tiếp sẽ phụ thuộc vào việc cần đến bao lâu.
Để các cơ chế mới có thể giải quyết được những vấn đề như hải quan và xuất nhập cảnh.
Ông Hammond khẳng định thời gian chuyển tiếp nhiều khả năng.
Kéo dài ít nhất 2 năm.
Trước đó, hôm 13 tháng 7, chính phủ của Thủ tướng Theresa May đã công bố dự luật rút khỏi EU.
Còn gọi là luật hủy bỏ, nhằm chính thức chấm dứt quy chế thành viên của Anh trong EU.
Theo dự luật trên, luật cộng đồng châu Âu năm 1972 sẽ bị vô hiệu vào ngày ra đi.
Cũng trong ngày hôm nay, Israel đã mở lại một phần của đền thờ Hồi giáo Al-Aqsa.
Sau hơn một ngày đóng cửa do một vụ tấn công khiến hai cảnh sát Israel.
Cùng ba đối tượng đã bị thiệt mạng.
Sau khi mở cửa 30 phút, khoảng 200 tín đồ Hồi giáo đã vào đền thờ cầu nguyện.
Hiện chỉ những cư dân của thành phố Jerusalem, bao gồm Đông Jerusalem, được phép vào đền thờ này.
Ngoài ra, giới chức Israel chỉ cho phép mở cửa cửa sư tử.
Nơi máy dò kim loại đã được lắp đặt.
Những cửa khác sẽ được mở lại sau.
Tuy nhiên, nhiều người Hồi giáo phản đối việc lắp đặt máy dò kim loại và máy quay an ninh.
Đã tổ chức cầu nguyện phía bên ngoài của đền thờ.
Trước đó, vụ tấn công xảy ra vào ngày 14 tháng 7.
Ba đối tượng người Ả Rập là công dân Israel đã nổ súng vào cảnh sát ở gần cổng của đền thờ này.
Khiến hai cảnh sát thiệt mạng.
Cảnh sát sau đó đã tiêu diệt những đối tượng trên.
Vụ tấn công khiến lực lượng an ninh Israel phải phong tỏa nhiều phần của thành cổ Jerusalem trong ngày 15 tháng 7.
Căng thẳng giữa Qatar và các nước láng giềng vùng vịnh chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Hiện ước tính có tới 6.000 gia đình đang phải chịu cảnh ly tán.
Vì các lệnh trừng phạt và các biện.
Kiểm soát.
Ả Rập Xê Út, Bahrain và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất không cho phép người dân của mình tới Qatar.
Yêu cầu người dân ở Qatar rời đi ngay lập tức, nếu không sẽ mất luôn cả quốc tịch.
Wafa là một bác sĩ người Qatar.
Cô kết hôn với một người Bahrain năm 2001.
Cả hai có ba người con, tất cả đều mang quốc tịch Bahrain.
Sau khi ly dị, những đứa trẻ này chọn sống cùng với Wafa.
Nhưng căng thẳng ngoại giao xảy ra đồng nghĩa với việc chúng phải rời Qatar ngay lập tức.
Đây là một sự phong tỏa.
Khi căng thẳng giữa các nước bùng phát, họ yêu cầu tất cả rời khỏi Qatar.
Tôi đã từ chối, nhưng mọi việc phức tạp hơn tôi nghĩ.
Tháng vừa qua giống như một cơn ác mộng với chúng tôi vậy.
Ba người con của Wafa được đưa tới Thụy Điển.
Gia đình Wafa bị chia cắt và chưa thể biết đến ngày đoàn tụ.
Vì căng thẳng ngoại giao mà gia đình tôi phải ly tán.
Tôi mong các chính phủ hiểu rằng khu vực vùng vịnh là một khối.
Wafa hiện rất lo lắng cho tương lai của con cái mình và con đường học hành của chúng tại Qatar.
Nhưng hiện nay điều duy nhất mà chị và những người dân Qatar có thể làm.
Là thay ảnh đại diện trên mạng xã hội thành ảnh tiểu vương Qatar.
Một cử chỉ thể hiện sự đoàn kết trong khủng hoảng.
Ở Mỹ không có quy định bắt buộc về độ tuổi nghỉ hưu.
Thế nhưng để được hưởng đầy đủ phúc lợi xã hội và bảo hiểm y tế.
Thì 65 tuổi là độ tuổi về.
Hưu phổ biến đối với hầu hết công chức và người lao động Mỹ.
Tuy nhiên, ngày càng có nhiều người Mỹ mong muốn tiếp tục được làm việc sau 65 tuổi, thậm chí là sau 70 tuổi.
Đã 70 tuổi, nhưng bà Joan Hansen vẫn lựa chọn tiếp tục làm việc ở một tổ chức phi lợi nhuận.
Quy mô nhỏ, thay vì nghỉ hưu ở độ tuổi 65 với phúc lợi xã hội của chính phủ Mỹ.
Khi bạn nghĩ về việc không còn được nhận lương mỗi tháng và vẫn muốn hưởng thụ một cuộc sống tuyệt vời.
Theo cách được cống hiến.
Thì nghỉ hưu sẽ là một dấu mốc trong cuộc đời khiến bạn cảm thấy lo lắng.
Theo Cục Thống kê Việc làm Mỹ, trong quý 2 năm 2017,
Có khoảng 19% người Mỹ từ 65 tuổi trở lên vẫn tiếp tục cống hiến cho công việc.
Đây là tỷ lệ cao nhất trong 55 năm qua.
Dự báo đến năm 2024 sẽ có tới 36% người Mỹ tuổi từ 65 đến 69 tiếp tục tham gia thị trường lao động.
Nguyên nhân dẫn đến hiện tượng này là sức khỏe và tuổi thọ của người Mỹ ngày càng được nâng cao.
Không về hưu đúng tuổi.
Vì họ yêu công việc và muốn giữ lối sống năng động.
Nhiều người cao tuổi lại muốn tiếp tục làm việc để kiếm thêm thu nhập.
Trong bối cảnh tiền lương tăng chậm và lương hưu tại Mỹ có xu hướng giảm như hiện nay.
Khiến cho số tiền tiết kiệm trong thời gian làm việc khó có thể đủ trang trải khi về già.
Dù là tiếp tục làm việc để kiếm tiền ăn hưởng tuổi già hay vì các lý do khác.
Thì người cao tuổi ở Mỹ cũng là nguồn bổ sung lao động quan trọng.
Trong bối cảnh thị trường lao động đang thắt chặt như hiện nay.
Nghỉ hưu muộn hơn cũng góp phần giảm áp lực đối với hệ thống an sinh và phúc lợi xã hội.
Sau gần 50 năm, người dân ở quốc gia Nam Mỹ Chile mới được chứng kiến những trận tuyết rơi.
Tuyết rơi dày bất thường, phủ kín mặt đường, tạo cho người dân cảm giác vô cùng thích thú.
Ở Nam bán cầu hiện là mùa đông, nhưng tuyết là thứ đã không xuất hiện suốt gần nửa thế kỷ qua.
Tại Chile. Vậy mà từ đêm qua đến giờ, những bông tuyết đang phủ kín mặt đường tại thủ đô Santiago.
Nhà tôi ở bên kia đường, đang ăn tối thì tôi nhìn ra cửa sổ và thấy tuyết đang rơi.
Thật không thể tin được. Từ khi sinh ra đến giờ tôi chưa từng nhìn thấy tuyết rơi ở Chile. Chúng.
Tôi chạy ngay ra đường và tận hưởng không khí giá lạnh. Không chỉ các thanh niên.
Những người lớn tuổi cũng cảm thấy bất ngờ trước món quà của thiên nhiên.
Thật kỳ diệu, tôi nhớ phải rất lâu rồi, khoảng vào năm 1970, lần cuối tôi được nhìn thấy tuyết rơi.
Ở Santiago, những kỷ niệm cũ lại ùa về. Tuy nhiên, tuyết rơi khiến các lái xe gặp chút khó khăn do.
Đường trơn. Bộ Tình trạng khẩn cấp Chile cho biết tuyết rơi dày bất thường đã khiến 280.000 người rơi.
Vào cảnh mất điện. Trong khi đó, cơ quan khí tượng Chile cho biết thêm là tuyết sẽ rơi dày trong hai.
Ngày tới. Những thông tin về Chile cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân.
Dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.